Tôi khá lo vì các cháu chưa tiêm vaccine, nguy cơ lây nhiễm luôn hiện hữu, khi ra đường không biết ai là F0.
Nhiều người đã tiêm vaccine mắc covid mười chín không có triệu chứng nên phải cảnh giác.
Hầu như con tôi chỉ ở trong nhà, không ra ngoài, trừ khi cháu bị ốm phải đến viện hoặc đi tiêm phòng vaccine.
Bên cạnh những người có ý thức tuân thủ 5K, còn nhiều người chưa thực hiện nghiêm như vẫn đến nơi tụ tập đông người.
Hoặc không đeo khẩu trang và không có thói quen quét mã QR tại điểm đến.
Chúng tôi thấy khách khá đông, hầu như thực khách đều không đeo khẩu trang. Tình trạng cũng tương tự ở một số nhà hàng.
Anh Phạm Quốc Dũng, một nhân viên nhà hàng cho biết, chúng tôi vẫn nhắc nhở khách đeo khẩu trang.
Nhưng khách bảo đeo thì làm sao mà ăn, uống được.
Có những bàn tiệc khoảng 15-20 người liên hoan, ăn uống chúc tụng diễn ra bình thường.
Nếu như có F thì khó tránh khỏi lây nhiễm.
Trong những ngày vừa qua, Hà Nội ghi nhận số ca mắc tăng cao.
Trong đó có nhiều F đã tiêm 1 đến 2 mũi vaccine phòng covid mười chín.
Vì vậy, theo khuyến cáo của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp các sự kiện y tế công cộng, Bộ Y tế.
Các bố mẹ cần phải tuân thủ 5K để tránh bị lây nhiễm và lây sang con mình.
Ông Phu cũng dẫn chứng 85% người đã tiêm vaccine ở tp hcm nhiễm covid mười chín.
Trong khi tỷ lệ tiêm vaccine covid mười.
Mũi một cho người dân từ mười tám tuổi trở lên ở Hà Nội đã đạt khoảng 93.
Tuy nhiên, chỉ mới gần 70% số này được tiêm đủ hai mũi.
Đặc biệt với nhóm người trên 50 tuổi, tiêm vaccine mũi 1 và mũi 2 lại thấp hơn các nhóm khác.
Vì vậy, người dân không được chủ quan, phải luôn nghĩ xung quanh mình có thể có f.
Để nâng cao ý thức phòng bệnh.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch COVID-19 hiện nay tại Hà Nội,
Nhiều người lo ngại về nguy cơ bùng dịch như thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh.
Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm cho biết, trong bối cảnh hiện nay khó có thể giữ không có ca nào mắc.
Về công tác truy vết thì nhanh chóng xét nghiệm những đối tượng tiếp xúc gần.
Đồng thời người dân cần thực hiện 5K để bảo vệ những người xung quanh mình.
Ngày 12 tháng 11 vừa qua, Hà Nội đã phải thay đổi cấp độ dịch ở một số xã phường.
Trên toàn thành phố, Hà Nội vẫn đang đánh giá dịch covid mười chín.
trong phòng chống dịch covid mười chín
Trong phòng chống dịch COVID-19. Nguy cơ trung bình tương ứng với màu vàng.
Quận huyện thị xã của thành phố đều đạt cấp độ hai.
Tuy nhiên có 4 xã phường ở cấp độ 3, tăng thêm một phường.
Và có duy nhất phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm lên cấp độ 4.
Nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ.
Theo CDC Hà Nội, xuất hiện từ ngày 9 tháng 11 đến ngày 13.
Ổ dịch phường Phú Đô có 91 ca covid mười chín.
Trong 14 ngày gần đây có 5 xã phường ở Hà Nội.
Ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng.
Phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, xã Phù Đổng, huyện Gia Lâm.
Xã Yên Thường, huyện Gia Lâm, xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm.
Phường Cống Vị, quận Ba Đình.
Trước số ca mắc của Hà Nội liên tục tăng cao.
Có gần 5.800 ca trong đợt dịch thứ tư và hơn 23.000 F1 phải cách ly.
Nhiều chuyên gia cho rằng Hà Nội nên triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Và phải làm thí điểm thì mới biết bất cập ở đâu.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Trong bối cảnh Hà Nội là địa phương tiếp tục có số ca nhiễm trong cộng đồng gia tăng thời gian qua.
Cần phải tính toán sớm việc cách ly F1 tại nhà.
Trước đó, bác sĩ Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết.
Hiện Hà Nội chưa có chủ trương cách ly F1 và điều trị F nhẹ tại nhà.
Bởi các khu cách ly tập trung của Hà Nội vẫn đảm bảo đủ chỗ cách ly, không bị quá tải.
Ý thức của một bộ phận người dân còn chưa cao.
Nếu cách ly tại nhà không tuân thủ chặt chẽ quy định.
Sẽ có nguy cơ lây chéo cho người trong gia đình và cộng đồng.
Việc đưa F đi cách ly tập trung để đảm bảo an toàn cho cộng đồng.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh còn phức tạp, Hà Nội đã dự kiến thành lập 508 trạm y tế lưu động.
Trạm y tế lưu động đặt tại khu công nghiệp, khu chế xuất.
Những ngày qua, Sở Y tế Hà Nội đã thực nghiệm một số trạm y tế lưu động trước khi vận hành chính thức.
Nhiều quận huyện của thành phố đã lên kế hoạch thành lập các trạm y tế lưu động.
Để hỗ trợ theo dõi sức khỏe của người cách ly y tế tại nhà trong trường hợp số ca mắc tăng cao.
Các trạm y tế lưu động có nhiệm vụ quản lý, theo dõi, hỗ trợ các trường hợp F1, F2 đang cách ly tại nhà.
Và chăm sóc sức khỏe của người dân trên địa bàn, bên cạnh trạm y tế đang có sẵn.
Hiện nay, theo nghị quyết 128, các địa phương đã nới lỏng các hoạt động cũng như nới lỏng việc đi lại.
Và chấp nhận không thể zero covid.
Vì thế số ca nhiễm trong cộng đồng vẫn tiếp tục gia tăng.
Để đảm bảo sức khỏe cho mình và gia đình, cộng đồng, mỗi người dân cần có ý thức tuân thủ 5K để phòng chống dịch.
Thưa quý vị, liên quan đến ca mắc COVID-19 mới, Hà Nội tìm người đã đi trên xe buýt 70A hướng thị xã Sơn Tây Cầu Giấy.
Từ 5 đến 7 giờ và hướng Cầu Giấy, thị xã Sơn Tây từ 16 đến 18 giờ, các ngày từ mùng 7 tháng 11 đến 14 tháng 11.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Phúc Thọ, Hà Nội vừa phát đi thông báo tìm người liên quan.
Ca COVID-19 vừa được ghi nhận.
Theo đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Đức Thọ tìm người dân đã đi trên xe buýt 70A hướng thị xã Sơn Tây Cầu Giấy.
Trong khoảng thời gian từ 5 đến 7 giờ, hướng Cầu Giấy, thị xã Sơn Tây, trong khoảng thời gian từ 16 đến 18 giờ.
Ngày 7 tháng 11 năm 2021 đến ngày 14 tháng 11 năm 2021.
Người đã đi trên tuyến xe buýt trên trong các khoảng thời gian này cần tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc CDC Hà Nội theo số điện thoại 0241 022 nhánh 2, 0969 082 115, 0949 396 115 để được tư vấn hướng dẫn.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cũng khuyến cáo tất cả người dân trên địa bàn thành phố khi có một trong các biểu hiện như.
Sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác, khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường xã nơi lưu trú để được hướng dẫn và xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc COVID-19.
Những tuần gần đây, tình hình dịch tại Hà Nội liên tục nóng với số ca mắc tăng.
Sở Y tế Hà Nội thông tin, ngày 14 tháng 11, thành phố ghi nhận 119 ca COVID-19, trong đó có 42 ca cộng đồng, 71 ca ở khu cách ly, 6 ca ở khu vực phong tỏa.
Một trong những ổ dịch nóng nhất thủ đô là ổ dịch Phú Đô.
Quận Nam Từ Liêm, ổ dịch chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm, ổ dịch Bạch Chữ, Tiến Thắng, huyện Mê Linh, ổ dịch ở huyện Quốc Oai.
Đến nay, trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4, thành phố có 6.043 ca COVID-19, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng 2.271 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 3.772 ca.
Thưa quý vị khán giả, hơn lúc nào hết, mỗi người dân cần nêu cao ý thức trách nhiệm với đất nước, cộng đồng.
Cũng như với chính bản thân và gia đình mình, tiếp tục tuân thủ nghiêm túc mọi nguyên tắc phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời cần tỉnh táo, chọn lọc thông tin chính xác, tin cậy, không lan truyền thông tin vô căn cứ bịa đặt, xuyên tạc tình hình dịch bệnh.
Không để kẻ xấu lợi dụng, tiếp tay cho hành vi trái pháp luật, kịp thời phát hiện báo cáo cơ quan chức năng về hành vi sai phạm.
Khi mọi người dân đều sát cánh cùng Đảng, Nhà nước, Chính phủ và phát huy vai trò công dân trong phòng chống dịch COVID-19.
Chúng ta nhất định sẽ giành chiến thắng trong cuộc chiến đầy cam go này.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.